Thưa quý vị, mới ra tù hơn 4 tháng lại tiếp tục gây ra án mạng giết người.
Nguyễn Công Tuấn, chú tại huyện Cư Mờ Ga, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Nạn nhân trong vụ án này là Lưu Hải Dương cùng chú tại huyện Chư Mờ Ga.
Vào khoảng 20 giờ ngày 5 tháng 12, sau khi ăn nhậu xong, Dương cùng hai người bạn đến một quán ăn đêm ở thị trấn Quảng Phú để ăn tối.
Thì gặp nhóm của Tuấn. Do có mâu thuẫn và đánh nhau trước đó nên nhóm của Dương đã cầm ghế lao vào đánh Tuấn.
Dù đã được mọi người can ngăn nhưng vì bực tức nên Tuấn chạy về nhà lấy một con dao phóng lợn quay lại đánh trả thù.
Tuấn đã đâm một nhát trúng vào bắp tay trái của Dương, sau đó vứt bỏ lại dao chạy về nhà.
Dương được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong do mất nhiều máu.
Sau khi biết mình đã gây ra án mạng, Tuấn đã đến cơ quan công an đầu thú.
Được biết, Tuấn từng có một tiền án 3 năm 6 tháng tù giam về tội cướp tài sản, mới ra tù hơn 4 tháng.
Cũng liên quan đến hành vi giết người, Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng vừa mở phiên tòa xét xử ba bị cáo.
Là Bùi Văn Lưu, Trần Văn Hoàng và Đậu Ngọc Sơn cùng chú tại tỉnh Nghệ An về tội danh giết người.
Theo cáo trạng, vào ngày 27 tháng 3 năm 2022, tại khu vực trước cổng nhà máy giày Liên Dinh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Giữa Hoàng, Sơn với nhóm công nhân của công ty xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Các đối tượng đã đuổi đánh anh Thò Mỹ Xính và anh Thò Mỹ Phùa.
Trong đó, Lưu đã dùng dao đâm vào bụng của anh Xính gây tổn hại 32% sức khỏe.
Và chém vào tay của anh Phùa làm giảm 4% sức khỏe.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Văn Lưu 13 năm tù giam.
Trần Văn Hoàng và Đậu Ngọc Sơn cùng 12 năm tù về tội danh giết người.
Hơn 2.500 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến vừa được công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình thu giữ.
Sau khi bắt được ba đối tượng mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào tối 15 tháng 12 tại khu vực phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đồng Hới phối hợp với công an phường Đồng Phú.
Phát hiện bắt quả tang Lê Thị Hồng Vân, trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Và Nguyễn Văn Cường, chú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đang tàng trữ trái phép 55 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Khám xét chỗ tạm trú của hai đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ thêm 69 viên ma túy tổng hợp.
Đấu tranh mở rộng, các đối tượng khai nhận số ma túy trên mua từ Nguyễn Tuyết Trinh, tạm trú tại thành phố Đồng Hới.
Khám xét chỗ ở của Trinh, cơ quan công an đã thu giữ hơn 2.400 viên ma túy.
Lại thêm một đường dây cá độ bóng đá tại Đắk Lắk vừa được triệt phá.
Công an thị xã Buôn Hồ cho biết tổng số tiền giao dịch đánh bạc là trên 80 tỷ đồng.
Cá độ bóng đá trên do ba đối tượng Trần Văn Thọ, Nguyễn Tiến Dũng và Nguyễn Quốc Hiến đều trú ở thị xã Buôn Hồ cầm đầu.
Quá trình khám xét, cơ quan công an đã thu giữ 33 điện thoại di động, nhiều sổ sách ghi chép, thẻ ATM và các công cụ phương tiện phục vụ việc đánh bạc.
Qua đấu tranh, bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện hành vi cá độ bóng đá với số tiền giao dịch khoảng 400 triệu đồng một ngày.
Hiện công an thị xã Buôn Hồ đang tạm giữ hình sự 14 đối tượng trong đường dây và tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc để xử lý theo quy định. Tôi tên Trần Văn Thọ.
Sau 3 ngày triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát điều tra viên của đội điều tra tổng hợp Công an huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Đã bắt được nghi can gây ra vụ trộm hơn 200 triệu đồng rất tinh vi tại một cửa hàng ở xã Suối Tân.
Hình ảnh camera an ninh.
Tại một cửa hàng ở xã Suối Tân, huyện Cam Lâm. 0 giờ 20 phút ngày 5 tháng 12, một đối tượng ngụy trang kín mít đột nhập vào cửa hàng, đi thẳng đến quầy thu ngân, khu vực để két sắt.
Khi đối tượng đang mở kết sắt lấy trộm tài sản thì người bảo vệ đi vào ngủ ở khu vực trước quầy thu ngân.
Trong khi chờ đợi người bảo vệ ngủ, đối tượng vẫn thực hiện hành vi trộm tiền.
Chờ rất lâu mà người bảo vệ vẫn chưa ngủ.
Đối tượng đi ra, dùng dao đe dọa.
Sau đó tẩu thoát.
đối tượng đã tẩu thoát
Triệu đồng trong kết sắt đã bị đối tượng trộm mất.
Qua kết quả khám nghiệm hiện trường thì xác định là hiện trường không có dấu vết cậy phá.
Và đối tượng thì đột nhập vào bên trong, lục lấy chìa khóa kết sắt và mở kết sắt lấy số tiền là 218 triệu đồng.
Trích xuất camera tại khu vực hiện trường thì chỉ ghi nhận được hình ảnh của một đối tượng.
Đối tượng đã ngụy trang, che kín mặt nên rất khó khăn trong tác nhận dạng.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Công an huyện Cam Lâm chỉ đạo đội điều tra tổng hợp tập trung các biện pháp phối hợp với công an địa phương.
Khẩn trương xác minh truy tìm hung thủ.
Dù dấu vết cũng như thông tin thu thập được xung quanh vụ án không nhiều.
Xong, với quyết tâm cao nhất, bằng các biện pháp nghiệp vụ cùng sự giúp đỡ của quân chúng.
Chiều ngày 8 tháng 12, tổ công tác của công an huyện Cam Lâm đã bắt giữ được nghi can gây án.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Nha Trang.
Tang vật thu giữ hơn 200 triệu đồng.

vốn là nhân viên cũ của cửa hàng
phúc nắm được hết các quy luật bán hàng nơi để tiền chìa khóa kết sắp

Cơ quan công an khuyến cáo, thời điểm cuối năm, nhất là khi đang diễn ra giải vô địch bóng đá thế giới.
Mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác nhằm bảo vệ tài sản của gia đình.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đơn vị vừa triệt phá đường dây làm giả giấy tờ, căn cước công dân gắn chip.
Tạm giữ 7 đối tượng, trong đó Hoàng Quốc Hưng, Hoàng Ngọc Lam cùng chú tại tỉnh Quảng Bình.
Là đầu mối tiêu thụ giấy tờ giả.
Vào ngày 14 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa.
Bắt giữ Hưng và Lam, thu giữ 3 giấy phép lái xe cùng nhiều giấy tờ giả.
Từ lời khai của hai đối tượng, lực lượng chức năng đồng loạt khám xét bốn địa điểm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Biên Hòa.
Tạm giữ 5 đối tượng liên quan, thu giữ nhiều máy móc thiết bị con dấu.
Của cơ quan tổ chức phục vụ cho việc làm giấy tờ giả.
Bước đầu các đối tượng khai nhận quảng cáo do bán các loại giấy tờ giả.
Trên mạng xã hội với giá từ 1 đến 2 triệu đồng một giấy.
Sau khi có người đặt sẽ lấy thông tin và gửi cho các nhóm đối tượng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh làm với giá khoảng 400.000 đồng một giấy.
Về giao cho khách lấy tiền lời.
Để điều tra về hành vi lưu hành tiền giả.
Vào ngày hôm qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên cho biết.
Đã tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Hiền.
Trú tại thành phố Hà Nội và Trần Văn Duy, chú tỉnh Bắc Giang.
Sau khi nhận được thông tin tố giác trong nhân dân.
Có một số đối tượng sử dụng loại tiền mệnh giá
trăm linh đồng nghi là tiền giả để mua hàng hóa.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Tuy Hòa.
Đã trích xuất camera an ninh và xác định được đối tượng tình nghi.
Tối 11 tháng 12, phát hiện Nguyễn Ngọc Hiền đang mua hàng.
Và thanh toán bằng tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng nghi là giả.
Các trinh sát hình sự đã ập đến bắt giữ.
Đối tượng khai nhận các tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng.
Mà đối tượng sử dụng là tiền giả do đồng bọn cung cấp.
Công an thành phố Tuy Hòa.
Sau đó đã truy bắt thêm Trần Văn Duy.
Khám xét nơi lưu trú của hai đối tượng tại thành phố Tuy Hòa.
Cơ quan công an thu giữ một số dụng cụ thiết bị nghi để sử dụng làm tiền giả.
Trên 25 tấn thực phẩm không có nguồn gốc xuất xứ.
Vừa được đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với trạm thú y phát hiện thu giữ.
Khi tiến hành kiểm tra kho của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thực phẩm Long Phát tại Biên Hòa.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện trên 25 tấn sản phẩm.
Gồm thịt gà, thịt bò, các loại nội tạng động vật.
Đều không có tem nhãn, giấy chứng nhận hợp chuẩn hợp quy.
Trong đó có nhiều thực phẩm có hiện tượng bốc mùi hôi thối.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở đã không cung cấp được hóa đơn chứng từ liên quan đến hàng hóa.
Cho biết số thực phẩm động vật trên do công ty mua trôi nổi trên thị trường.
Đem về để bán lẻ lại cho các nhà hàng, quán ăn trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Và các địa bàn lân cận.
Việc mua bán chủ yếu thông qua các trang mạng xã hội.
Không có hóa đơn chứng từ xác định nguồn gốc.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Bình Định, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Tiến hành kiểm tra kho chứa hàng hóa của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tân Phát.
Tại khu vực phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Do Đỗ Văn Tiến, sinh năm 1987, làm giám đốc.
Tại đây, tổ công tác phát hiện hơn 500 hộp thuốc tân dược và thực phẩm chức năng.
Không có hóa đơn chứng tử.
Trong đó có 104 hộp thực phẩm chức năng đã hết hạn sử dụng.
Tổng giá trị các mặt hàng trên là hơn 40 triệu đồng.
Cơ quan chức năng đã thu giữ toàn bộ số hàng trên.
đồng thời cùng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật